Thưa quý vị, Hà Nội, thủ đô vì hòa bình, Hà Nội, thủ đô ngàn năm văn hiến, để luôn giữ được sự thanh bình, an toàn cho người dân cũng như du khách đến với Hà Nội là những nỗ lực không mệt mỏi của lực lượng công an thủ đô.
Và góp phần không nhỏ trong công tác đảm bảo an ninh, an toàn cho thủ đô là một lực lượng luôn gắn bó với người dân, đó là lực lượng liên ngành 141. Hình ảnh quen thuộc trên các tuyến phố của thủ đô Hà Nội trong những năm gần.
Đây. Để che mắt lực lượng chức năng, nam thanh niên này đã cất giữ ma túy khá tinh vi. Tuy nhiên đã không qua mắt được các trinh sát hình sự của tổ công tác I29 141 công an thành phố đang chốt trực tại đây. Ngay lập tức, đối tượng đã bị tổ công tác khống chế và đưa về công an phường để tiếp tục điều tra làm rõ. Đây cũng chỉ là một trong rất nhiều vụ việc phạm pháp hình sự đã được lực lượng.
trước đây chúng ta có thể thu giữ rất nhiều ma túy nhưng bây giờ hiện tại thì ví dụ như đối tượng nó chỉ có khoảng một vài viên
Người dân ra đường cảm thấy tự tin. Như trước đây chúng ta có thể thu giữ được rất nhiều ma túy, nhưng mà bây giờ hiện tại thì ví dụ như đối tượng nó chỉ có khoảng một vài viên thì trước đây nó chỉ trong ví, nhưng bây giờ thì ví dụ đối tượng Lan chẳng hạn thì nó là một cái hộp quà rất là to.
Giấu bên trong đấy thì nó là cái ma túy.
Ngoài ra bây giờ là đối tượng ma túy thì nó có thuê shipper người đi chở.
Qua hơn 8 năm thực hiện, hoạt động của lực lượng 141 đã đáp ứng được thực tiễn đòi hỏi của công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Và đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn thủ đô Hà Nội trong tình hình mới.
Đó là đã góp phần giảm tai nạn giao thông cả về ba tiêu chí, phạm pháp hình sự giảm cả về số vụ và số đối tượng.
Người dân đã có ý thức tham gia giao thông, chấp hành tốt hơn.
Đặc biệt, tình trạng các đối tượng côn đồ mang theo vũ khí, dao, kiếm, truy đuổi đâm chém nhau công khai đã giảm rõ rệt.
Số vụ chống người thi hành công vụ giảm mạnh theo từng năm.
Tôi thấy từ ngày có lực lượng 141 thì tôi thấy cái an ninh cũng được đảm bảo hơn, ra đường tôi cũng thấy yên tâm hơn.
Tôi thấy là về tương lai tôi nghĩ là.
Nên phát huy nhiều hơn và nên trải dài hơn nữa các cái tuyến phố để mà cũng đảm bảo an ninh cho người dân người ta đi lại cho nó yên tâm.
Tôi thấy là cảnh sát 141 ấy thì nên tăng cường và làm cả ngày đêm vì này lực lượng người ta làm rất là chuẩn.
Mà khi có nhìn thấy cảnh sát 141 thì nhiều tội phạm có thể là chừng.
Những ghi nhận trên của người dân thủ đô đã phần nào khẳng định vai trò của lực lượng 144.
Trong công tác đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Thủ đô, tạo được tiếng vang lớn trong quần chúng nhân dân. Tiếp tục phát huy thành tích đó.
Trong thời gian tới, Công an thành phố Hà Nội sẽ tiếp tục triển khai thêm 15 tổ công tác.
Thay nhau chốt chặn tại các ngã tư điểm nóng trên địa bàn thủ đô.
Đặc biệt lực lượng công an cũng sẽ thay đổi cách thức đấu tranh phòng chống tội phạm.
Trong thời gian tới thì công an thành phố sẽ bố trí cái phương án một số cái tổ công tác 141.
Sẽ tuần tra kiểm soát lưu động kết hợp với lực lượng cắm chốt để nâng cao hiệu quả.
Đấu tranh trấn áp tội phạm trên các tuyến giao thông.
Trên cái công tác nghiệp vụ nắm tình hình, các đồng chí phải xác định những cái tuyến nào.
Địa bàn nào là thường xảy ra cướp giật và thảy ra các đối tượng đi để điều chỉnh cái lực lượng này.
Chứ ta không bố trí là cố định như một cái thời gian biểu.
Thế và có thể sắp tới thì tuần lưu nữa. Đấy.
Cái lực lượng này sẽ phối hợp với cảnh sát giao thông tuần lưu để cho các đối tượng cũng sẽ bị bất ngờ.
Trong thời gian tới, tình hình tội phạm đường phố vẫn diễn biến phức tạp.
Với những thủ đoạn liều lĩnh khó lường.
Mỗi cán bộ chiến sĩ thuộc tổ công tác 141 công an thành phố Hà Nội.
Vẫn luôn có mặt trên những tuyến đường của thủ đô.
Để đảm bảo bình yên an toàn cho người dân và du khách.
Để thủ đô Hà Nội xứng đáng là thành phố vì hòa bình.
là điểm đến thân thương an toàn của người dân cả nước và bạn bè quốc tế